Từ khi dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 đoạn qua tỉnh Phú Yên đưa vào khai thác vào cuối năm 2015, nhiều đoạn qua khu dân cư không có rãnh thoát nước.
Đường cao hơn nhà, gặp trời mưa lớn, nhiều nhà dân liên tục bị nước tràn vào.
Để xử lý, Ban Quản lý Dự án Thăng Long, Bộ Giao thông Vận tải đã xây dựng hệ thống rãnh thoát nước trên toàn tuyến.
Hạng mục công trình thoát nước trên toàn tuyến quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên có tổng chiều dài hơn 5,5 km, trong đó rãnh kín dài hơn 3,6 km.
Còn lại là rãnh hở, tổng vốn đầu tư hơn 13 tỷ đồng.
Từ khi hệ thống thoát nước bằng cống kín hoàn thành, hàng trăm hộ dân ở xã An Dân, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên không còn bị nước mưa chảy ngược vào nhà. Nước liên tục vô nhà vì lý do là nó không có chỗ thoát á. Bây giờ đây thì chắc có con mương đi nhất định nước nó thoát chắc ngon hơn. Là mưa nước là mỗi lần mùa mưa là nó lên tới cái dải phong cách kia, mà đến khi mà năm nay là nhờ cái đội thi công.
Để làm cái mương đây thông suốt thì mưa nó không có ngập vô nhà dân nữa mà nó chảy rất ngon. Thì dân ở đây rất đồng tình. Do không có rãnh thoát nước hai bên, trong khi giải phân cách giữa bằng bê tông như một bờ ngăn.
Nên khi có mưa lớn, nước trên mặt đường quốc lộ 1 tiêu thoát chậm dẫn đến ùn ứ, gây ách tắc giao thông.
Cục Quản lý Đường bộ 3, Bộ Giao thông Vận tải cũng đã đề xuất phương án xử lý triệt để.
Cục đã yêu cầu Ban Thăng Long là ưu tiên thi công trước và qua thi công phải tính toán để đảm bảo rằng là thoát nước ngang.
Thoát nước dọc là phải đảm bảo.
Đối với thoát nước ngang thì hiện nay là do một số các cái yếu tố về mặt kỹ thuật trong quá trình thi công dải phân cách giữa.
Thì cục sẽ tiếp tục là có cái báo cáo cho Tổng cục và Bộ Giao thông Vận tải để cho phép là thay đổi.
Một số đoạn sẽ thay đổi cái dải phân cách giữa bằng bê tông sang dải phân cách giữa bằng cái hộ lan tôn sóng.
Thì lúc đó sẽ đảm bảo cái thoát nước ngang tuyệt đối.
Theo Cục Quản lý Đường bộ 3, Bộ Giao thông Vận tải, việc khẩn trương thi công hệ thống rãnh thoát nước trên quốc lộ 1.
Không chỉ giải quyết được ý kiến nguyện vọng của người dân.
Mà còn bảo vệ mặt đường khỏi bị bong chóc, hư hỏng và giúp giao thông thông suốt, nhất là vào mùa mưa lũ.